Sáng ngày 19 tháng 12 tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị định kỳ đánh giá toàn diện các mặt công tác của lực lượng Công an Nhân dân năm 2019.
Và định hướng chương trình công tác trọng tâm năm 2020 để tổng kết triển khai tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 75.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ dự và chỉ đạo hội nghị.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc đánh giá năm 2019, lực lượng Công an Nhân dân đã làm tốt, hiệu quả hơn, có nhiều điểm mới, đột phá trong chức năng tham mưu chiến lược với Đảng và Nhà nước.
Về những vấn đề cơ bản, quan trọng nhằm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế văn hóa xã hội, mở rộng đối ngoại, Kể cả cái tháp. hợp tác quốc tế.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, lực lượng Công an Nhân dân đã chủ động xây dựng và phối hợp triển khai thực hiện quyết liệt các phương án, kế hoạch bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Trong thời gian tới, lực lượng công an nhân dân phải phát huy vai trò của mình và đóng góp tích cực để Đại hội Đảng bộ các cấp diễn ra trong môi trường hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn, trật tự và lành mạnh hơn các năm khác.